Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sống Khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, bệnh lý Basedow là bệnh lý về nội tiết khá phổ biến hiện nay.
Biểu hiện chính của bệnh là hiện tượng bướu giáp lan tỏa và triệu chứng lồi mắt.
Nếu như không được chữa trị kịp thời, bệnh có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của người bệnh.
Bệnh nhân nữ 26 tuổi này thời gian gần đây xuất hiện dấu hiệu to bất thường ở vùng cổ.
Nên đã lo lắng đi khám và được chẩn đoán mắc Basedow.
Tôi cảm thấy vùng cổ của tôi nó khá là to bất thường.
Thế là tôi đi khám để xem.
Tại vì là bây giờ tôi tìm hiểu là những vấn đề về tuyến giáp về phụ nữ là khá là cao.
Trước đấy thì tôi nghĩ là do béo, do cơ địa gì đó to.
Nhưng mà gần đây là nó cứ to thì nó không thay đổi mà chỉ to một khoảng thôi.
Hiện tại thì tình trạng của tôi điều trị bằng thuốc ạ.
Trường hợp bệnh nhân nam 69 tuổi này phát hiện Basedow đã được 5 tháng.
Triệu chứng ban đầu của bệnh nhân là nhịp tim nhanh.
Hồi hộp, đánh trống ngực và gầy sút cân rất nhiều, kèm theo tay run.
Bệnh của tôi là đến bây giờ phát hiện là 5 tháng rồi.
Tôi phát hiện là chân tay nó bị run.
Tự nhiên sụt mất 8.
Quân lên trên bệnh viện nội tiết này để điều trị.
Điều trị thì bác sĩ cho điều trị đúng một tuần.
Thì tự nhiên là cái số cân của tôi lại hồi phục lại.
Bác sĩ cho tôi.
Thuốc một tháng phải uống.
Uống thì nó cũng đã hồi phục dần dần.
Cách đây vào viện 3 ngày thì bệnh nhân có cái sốt cao.
Kèm theo bệnh nhân là ho hắng, có cái tình trạng viêm phổi xảy ra.
Sau khi thời gian thăm khám này thấy rằng bệnh nhân có tình trạng mắt.
Ba lô tô rất là rõ ràng, nốt độ 3.
Tay thì vẫn còn biểu hiện của run tay vì độ nhỏ tần số nhanh của mỗi Basedow.
Và khám tuyến giáp thì bệnh nhân có tình trạng là bướu mạch.
Và có tiếng thổi tâm thu tại tuyến giáp.
Thì bệnh nhân đã được điều trị ở đây được một tuần rồi.
Và cái triệu chứng của bệnh nhân cũng cải thiện rất là rõ ràng.
Nhất là về cái tim mạch của bệnh nhân thì giờ cái nhịp tim của bệnh nhân đã cải thiện.
Và về cái nhịp tim bình thường rồi, tay bệnh nhân cũng đỡ được run hơn.
Và tình trạng về sút cân của bệnh nhân thì đã không còn nữa.
Và bệnh nhân bây giờ đã ăn uống được cải thiện.
Và cái sốt của bệnh nhân đã cắt được 3 ngày nay.
Và đây là một bệnh nhân rất là điển hình.
Các triệu chứng về cái của bệnh Basedow để chẩn đoán.
Đây là bệnh nhân Basedow với những triệu chứng điển hình.
Tuy nhiên, do được điều trị kịp thời, bệnh nhân tuân thủ phác đồ và đáp ứng tốt với điều trị nên tiên lượng tốt.
Tuy nhiên, với những trường hợp mắc bệnh Basedow không được phát hiện và điều trị đúng sẽ có nguy cơ cao xảy ra biến chứng.
Bệnh nhân Basedow mà không được phát hiện kịp thời thì bệnh nhân thường có cái tình trạng mà thể trạng rất là suy kiệt.
Có thể do cái tình trạng mà cái chuyển hóa của bệnh nhân tăng lên.
Và gây ra tình trạng mà gây sụt cân rất là nhiều.
Bệnh nhân sẽ không thể làm được việc gì cả.
Kèm theo là nhịp tim của bệnh nhân rất là nhanh.
Và khi nhịp tim mà không thể mà về cái nhịp bình thường được mà cứ đập nhanh liên tục như thế.
Rất dễ gây tình trạng là suy tim.
Và bệnh cảnh diễn ra là bệnh nhân sẽ suy tim rồi là tràn dịch màng tim.
Và cuối cùng là với cái thể trạng kiệt quệ đó thì diễn biến bệnh nhân rất khó để phục hồi.
Basedow là bệnh nội tiết khá thường gặp với nhiều triệu chứng và biến chứng nguy hiểm nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Việc phát hiện sớm và điều trị kịp thời, đúng cách sẽ góp phần làm tăng hiệu quả điều trị, nâng cao chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân.
Thưa quý vị, Basedow là bệnh lý mãn tính, việc điều trị nhằm giúp ngăn ngừa những biến chứng nguy hiểm của bệnh.
Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có dịp trao đổi cùng với bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Văn Đồng.
Trưởng khoa cấp cứu của Bệnh viện Nội tiết Trung ương để tìm hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Và thưa bác sĩ, xin bác sĩ cho biết là những nguyên nhân nào gây ra căn bệnh Basedow và có những cái đối tượng nào có nguy cơ cao mắc bệnh ạ?
Bệnh Basedow, đây là một cái bệnh cường giáp do tuyến giáp sản xuất quá nhiều hormone dẫn đến cái lượng hormone lưu hành trong máu dư thừa, gây tổn hại đến mô và chuyển hóa.
Về nguyên nhân bệnh Basedow thì vẫn chưa rõ ràng.
Nhưng người ta thấy rằng có một số yếu tố thúc đẩy xuất hiện bệnh Basedow.
Như là yếu tố về gen và di truyền.
Các thành viên trong gia đình người bệnh mắc một số bệnh tự miễn như là bệnh viêm giáp mạn tính Hashimoto, bệnh đái tháo đường típ 1.
Một số yếu tố khác như là tình trạng nhiễm trùng, mang thai, những căng thẳng stress hoặc sử dụng iốt, các chế phẩm chứa muối iốt, nhiễm phóng xạ hoặc là giới nữ sau tuổi dậy thì.
Đấy là những yếu tố có thể thúc đẩy sự xuất hiện bệnh Basedow.
Dạ vâng thưa bác sĩ, biểu hiện của bệnh.
Basedow có thể dễ nhận biết hay không và những biểu hiện đó là gì thưa bác sĩ?
Các triệu chứng lâm sàng của bệnh Basedow thì phụ thuộc vào cái nồng độ hormone giáp, thời gian bị bệnh và độ tuổi của người bệnh.
Các triệu chứng lâm sàng điển hình thường gặp ở những độ tuổi người bệnh trẻ tuổi như dưới 50 tuổi.
Tuy nhiên, ở những người bệnh lớn tuổi thì đôi khi các triệu chứng nó không điển hình.
Về các triệu chứng lâm sàng điển hình thường gặp ở bệnh nhân Basedow.
Triệu chứng toàn thân như bệnh nhân mệt mỏi, sút cân nhiều.
Kg trong vài tháng.
Hay cáu gắt, dễ xúc động và hay lo lắng, lo âu.
Bệnh nhân sợ sợ nóng, ra nhiều mồ hôi và bàn tay nóng ẩm.
Các triệu chứng về tim mạch như là những xuất hiện thường có thể xuất hiện các cơn đánh trống ngực.
Nhịp tim nhanh liên tục ngay cả khi nghỉ ngơi có thể gây loạn nhịp tim.
Chính vì cái lý do này, đôi khi nhiều bệnh nhân Basedow đi khám về chuyên khoa về tim mạch trước.
Sau đó mới đến chuyên khoa nội tiết.
Và triệu chứng về mắt như bệnh nhân có thể gặp lồi mắt, phù nề mi mắt.
Và cũng đôi khi một số bệnh nhân cũng đi khám về chuyên khoa mắt trước.
Sau đó mới đi khám và chuyên khoa nội tiết.
Bệnh nhân có thể kèm theo yếu chi, đặc biệt là có thể liệt chi do tình trạng hạ kali máu.
Ngoài ra thì các triệu chứng tại tuyến giáp thì bệnh nhân có thể có bướu giáp hay người dân gọi là bướu cổ.
Đặc điểm của bướu Basedow là bướu lan tỏa.

Bệnh nhân có thể nghe thấy tiếng thổi tâm thu tại bướu.
Ngoài ra một số các triệu chứng hiếm gặp khác như là phù niêm trước xương chày hoặc là vết bạch biến ở dưới da.
Dạ vâng, như vậy thì nếu căn bệnh Basedow này mà không được điều trị sớm và điều trị kịp thời.
Thì sẽ để lại những biến chứng gì thưa bác sĩ?
Bệnh Basedow nếu chúng ta không phát hiện sớm cũng như là điều trị không đúng cách.
Thì có thể xảy ra những biến chứng như là những biến chứng thường gặp như là suy tim.
Lúc đầu có thể là suy tim tăng cung lượng, sau đó có thể suy tim ứ trệ.
Mãn tính, rung nhĩ hay là loạn nhịp tim.
Các biến chứng liên quan đến viêm gan do loạn dưỡng sau đó có thể dẫn đến xơ gan.
Biến chứng về mắt như là nhìn đôi hay gọi là song thị, thậm chí mất thị lực do cái lồi mắt.
Và một cái biến chứng rất là nguy hiểm chúng tôi gọi là cơn bão giáp trạng.
Đây là một tình trạng bệnh rất là nguy hiểm, có thể đe dọa đến tính mạng của người bệnh.
Chính vì vậy chúng tôi khuyên người bệnh khi mà có những cái triệu chứng.
Những cái dấu hiệu mà chúng tôi đã trình bày ở trên đấy.
Thì nên đi khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa về nội tiết.
Để được các bác sĩ thăm khám, đánh giá và đưa ra các phương pháp điều trị phù hợp.
Tránh để lại những hậu quả nguy hiểm, tránh sử dụng những cái bài thuốc mà truyền miệng dân gian.
Mà chưa được kiểm chứng như là đắp lá vào vùng cổ và vùng tuyến giáp.
Để lại những hậu quả nặng nề cho người bệnh.
Căn bệnh này có thể được chữa khỏi hoàn toàn hay không?
Và hiện nay có những cái phương pháp điều trị nào thưa bác sĩ?
Bệnh Basedow thì hiện tại có 3 phương pháp điều trị cơ bản.
Thứ nhất là điều trị nội khoa, thứ hai là điều trị bằng phẫu thuật tuyến giáp.
Và thứ ba là phương pháp điều trị phóng xạ.
Điều trị nội khoa thì tỷ lệ khỏi hoàn toàn dao động khoảng 60.
Có khoảng 30 đến 40% là tái phát sau khi ngừng thuốc vài tháng.
Tỷ lệ tái phát nó cũng phụ thuộc vào cái kích thước tuyến giáp.
Những người bệnh mà có kích thước tuyến giáp to thì tỷ lệ tái phát cao.
Và một số trường hợp như là điều trị mà ngắn ngày hoặc là người bệnh điều trị không liên tục.
Cũng là một số nguyên nhân gây tỷ lệ tái phát.
Còn điều trị phương pháp bằng iốt phóng xạ hay điều trị phóng xạ đây.
Hoặc là điều trị bằng phẫu thuật tuyến giáp thì có thể khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên, người bệnh lại phải bù hormone giáp, uống hormone giáp hàng ngày.
Dạ vâng, xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Những chia sẻ của bác sĩ cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.